Các đại biểu bày tỏ sự đồng tình, phấn khởi khi dự thảo qua nhiều lần đóng góp đã có sự điều chỉnh đáng kể, tạo sự đồng thuận cao. Tuy nhiên, các đại biểu cho rằng có một số quy định trong dự thảo vẫn còn cứng nhắc.
Bất cập khi áp dụng cho tất cả các ngành, các địa phương. Do vậy, cần có sự linh hoạt, phù hợp hơn. Chúng ta không đưa vào trong bảng quy đổi thì có nghĩa đạo diễn âm thanh ánh sáng không phải là thành phần nghệ thuật của một tác phẩm nghệ thuật. Thời đại của chúng ta là thời đại nào rồi, 4.0 rồi, tất cả những cái gì đó một tác phẩm nghệ thuật là nhất là đặc biệt là sân khấu thì nó là sự sáng tạo tổng hợp của tất cả các thành phần sáng tạo ở trong đó. Vậy thì cái vai trò của âm thanh ánh sáng ở đây là cực kỳ quan trọng. Về phía Bộ Công an chúng tôi ấy, thì sắp tới là tổ chức cái liên hoan sân khấu toàn quốc về hình tượng người chiến sĩ công an. Với mức như này thì chúng tôi tính là liên hoan sân khấu toàn quốc, tức là mức quy đổi 100%, hay là chúng tôi tính là mức liên hoan sân khấu của lực lượng công an nhân dân. Thì đây báo cáo các đồng chí là chỉ là chủ đề về hình tượng người chiến sĩ công an thôi, còn các đơn vị chuyên nghiệp toàn quốc tham gia còn nhiều hơn Bộ Công an. Báo cáo các đồng chí như vậy thì chúng tôi sẽ hưởng cái mức là 50%, tức là giảm xuống.
Kết luận hội nghị, Thứ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Lê Khánh Hải cho biết.
Rất đồng tình với những ý kiến của các đại biểu, đồng thời chỉ đạo các bộ phận chuyên môn.
Tổng hợp đầy đủ những đề xuất kiến nghị nhằm hoàn chỉnh hơn nữa dự thảo.
Cũng theo đại diện ban soạn thảo, nghị định mới sẽ bám sát đặc thù từng lĩnh vực nghệ thuật.
Để không gây thiệt thòi cho các nghệ sĩ, tôn vinh đúng người, không bỏ sót tài năng.
Đồng thời, nghị định cũng sẽ bám sát đặc thù địa phương để có những quy định phù hợp.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7 từ trường quay phía Nam.
Thanh Trúc xin chào trường quay Hà Nội.
Kính thưa quý vị, ngày 25 tháng 6, Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã gửi thông báo truy tìm đối tượng có vai trò cầm đầu, chỉ huy của băng nhóm côn đồ áo cam.
Đã đập phá quán Ốc Hương ở quận Bình Tân đêm ngày 5 tháng 6.
Thông báo được gửi đến công an 24 quận quyện nêu rõ.
Nếu ai phát hiện đối tượng Dương Đại Trí có thể giữ lại và trình báo về đội 7 phòng.